Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong khi thành phố Hồ Chí Minh ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn về phòng chống dịch COVID-19.
Trong các cơ sở giáo dục phổ thông để chuẩn bị điều kiện mở cửa trường học, đón học sinh đi học trực tiếp trở lại.
Thì ở nhiều địa phương khác, việc quay trở lại trường phải tạm gác lại do xuất hiện các ca mắc COVID-19.
Cho đến thời điểm này, khi mà cả nước đang bước vào giai đoạn bình thường mới, tăng tốc sản xuất để phục hồi kinh tế.
Hậu làn sóng dịch Covid lần thứ tư vẫn đem đến những bất an, những nỗi sợ mới cho nhiều địa phương.
Khi các em học sinh, nhất là học sinh tiểu học là đối tượng chính nhiễm covid mười chín.
Nhiều tỉnh sẵn sàng nâng mức cảnh báo lên mức báo động đỏ bởi mức độ lây lan của dịch bệnh, đồng thời đe dọa lớn đến sức khỏe của các em.
Và tất nhiên, hàng vạn học sinh lại lỡ cơ hội đến trường học một cách bình thường.
Tại Thanh Hóa, theo thông tin từ ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn, tính đến thời điểm này đã có 37 học sinh và giáo viên trên địa bàn mắc COVID-19.
Trong đó có 34 học sinh. Trước đó, chùm ca bệnh cùng gia đình tại thôn 3 xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn là hai vợ chồng.
Vợ sinh năm 1985, chồng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Được phát hiện qua xét nghiệm test nhanh tại bệnh viện ACA.
Thị xã Bỉm Sơn và được xét nghiệm khẳng định bằng RT PCR dương tính với SARS-CoV-2 ngày 14 tháng 10 năm 2021 do CDC Thanh Hóa thực hiện.
Sau đó đã tiếp tục tăng số lượng f, đặc biệt trong số đó có học sinh dương tính.
Trước tình hình này, ngành đã cùng đơn vị liên quan truy vết được 2.455 F1 là học sinh và 304 F1 là giáo viên.
Để hạn chế thấp nhất các nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Nhất là lây lan trong trường học.
Từ ngày 15 tháng 10 đến nay, hơn 15 học sinh các cấp ở thị xã Bỉm Sơn đã tạm dừng đến trường để phòng chống dịch Covid-19.
Hiện do dịch diễn biến phức tạp nên việc tổ chức dạy học trực tuyến cũng chưa được thực hiện.
Tại xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn, nơi ghi nhận hai ca lây nhiễm đầu tiên trong cộng đồng.
Trong ngày 18 tháng 10 ghi nhận thêm 7 trường hợp F, nâng số ca F ở xã này lên 33 trường hợp.
Trong đó có tới 19 học sinh.
Đây đều là học sinh của trường liên cấp tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung, xã Quang Trung.
Hiện toàn bộ 844 học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở xã Quang Trung đã được cho nghỉ học để phòng chống dịch Covid-19.
Ông Phạm Ngọc Thắng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quang Trung cho biết.
Tính đến chiều ngày 18 tháng 10, xã đã khẩn trương phối hợp lực lượng chức năng truy vết được 604 trường hợp F1, 2.281 trường hợp F2.
Xã đã xác định đây là ổ dịch phức tạp.
Liên quan các học sinh của trường liên cấp tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung.
Trong đó chủ yếu là các cháu học sinh lớp 2 và lớp 4.
Hiện các trường hợp F1 là học sinh được theo dõi cách ly tại gia đình.
Do và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Xã đang tích cực tuyên truyền vận động nhân dân ai ở đâu ở nguyên đó.
Để phục vụ công tác truy vết, khoanh vùng các trường hợp nguy cơ.
Để đảm bảo an toàn và chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Triển khai thực hiện mục tiêu kép.
Tạm dừng đến trường, không dừng học.
Đảm bảo an toàn cho giáo viên và học sinh.
Hoàn thành các nhiệm vụ chuyên môn của ngành.
Hiện ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch.
Tổ chức dạy học ứng phó diễn biến dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, không chỉ riêng tỉnh Thanh Hóa đang lao đao.
Vì phải cho học sinh tạm dừng việc học.
Trước số lượng các ca nhiễm trong cộng đồng liên tục tăng.
Mới đây, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Bất ngờ xuất hiện các ca dương tính là học sinh của các trường.
Gồm cả trung học phổ thông, trung học cơ sở, tiểu học và giáo viên.
Ngay lập tức, nhiều trường tại thành phố và một số huyện thuộc tỉnh Phú Thọ.
Phải cho học sinh nghỉ học tạm thời.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ cho biết.
Tính đến ngày 19 tháng 10 vừa qua.
Toàn tỉnh có hơn 50 học sinh, giáo viên mắc covid mười chín.
Gồm cả trung học phổ thông, trung học cơ sở, tiểu học và giáo viên.
Hiện lực lượng chức năng đã truy vết được hơn 200 học sinh.
Và thầy cô giáo thuộc diện F1.
Do đó, học sinh các trường thuộc thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao, Tam Nông, Phù Ninh.
Và 15 trường thuộc huyện Thanh Thủy.
Tạm dừng đến trường thực hiện các biện pháp chống dịch theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Học sinh tại các huyện khác trong tỉnh tiếp tục học trực tiếp.
Tuy nhiên, các trường hợp này phải đảm bảo quy định phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Học sinh, giáo viên, nhân viên trường học phải đeo khẩu trang.
Thực hiện nghiêm túc việc đo thân nhiệt, khai báo y tế v v đối với người ra vào cơ quan.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ sẽ đưa ra phương án tiếp theo.
Sau khi truy vết những học sinh nghi mắc covid mười chín.
Ngoài ra, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ cũng cho biết.
Trường học nào xuất hiện f sẽ phải tạm dừng đến trường.
Đến khi có thông báo để lực lượng chức năng truy vết.
Hiện nay, những học sinh dương tính đang điều trị.
Tại các bệnh viện giả chiến trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Còn hơn 200 giáo viên, học sinh là đối tượng F đang thực hiện cách ly theo đúng quy định.
Học sinh có thể cách ly tại nhà.
Hoặc cách ly tập trung.
Những gia đình nào có điều kiện đảm bảo phòng dịch tốt.
Có thể đăng ký xin cách ly tại nhà.
Còn những ai không có điều kiện cũng như đảm bảo phòng dịch theo quy định.
Thì sẽ đi cách ly tập trung.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ nói.
Vị này cũng cho hay.
Những nơi có f thường nằm trong khu vực cách ly.
Phong tỏa nên những học sinh cách ly tại nhà sẽ được giám sát chặt chẽ.
Trước đó, ngày 16 tháng 10.
Sở đã cho phép các trường trung học phổ thông Việt Trì, Vũ Thê Lan.
Nguyễn Tất Thành, Hạt Miner Việt Trì.
Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh.
Lớp 11 chuyên hóa, trung học phổ thông chuyên Hùng Vương.
và trung học phổ thông Long Châu Sa.
Trung học phổ thông Lâm Thao, huyện Lâm Thao.
Tạm dừng đến trường trong ngày 16 tháng 10.
Để rà soát báo cáo những trường hợp liên quan đến các ca f.
Đêm ngày 16 tháng 10.
Ngành y tế tỉnh cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Cho toàn bộ học sinh trường tiểu học.
và trung học cơ sở Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Kết quả xét nghiệm nhanh phát hiện 45 học sinh lớp 7.
Dương tính với covid mười chín.
Hiện tỉnh Phú Thọ đang làm xét nghiệm khẳng định bằng PCR.
Ông Mạnh cho biết thêm.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Đến 6 giờ ngày 17 tháng 10.
Thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Đã phát hiện thêm 6 ca mắc mới trong cộng đồng.
Chưa rõ nguồn lây.
Trong số này có hai trường hợp là học sinh trường tiểu học Chu Hóa.
Trung học cơ sở Chu Hóa, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Sau khi đánh giá mối nguy cơ giữa trường hợp dương tính mới.
Tại thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Phát hiện cùng chung yếu tố dịch tễ liên quan đến lớp 7A.
Trường trung học cơ sở Chu Hóa.
Sở Y tế đã chỉ đạo việc lấy mẫu xét nghiệm tổng thể toàn bộ học sinh.
Và giáo viên tại trường tiểu học Chu Hóa và trung học cơ sở Chu Hóa.
Kết quả test nhanh có 45 học sinh dương tính.
Tại bảy lớp của trường trung học cơ sở Chu Hóa.
Riêng lớp 7A có 31 trên 41 học sinh.
Từ 12 h ngày 17 tháng mười.
Thành phố Việt Trì cũng dừng tất cả các cơ sở hoạt động kinh doanh.
Dịch vụ không thiết yếu.
Và vui chơi giải trí hoặc có tiếp xúc gần.
Như karaoke, quán bar, internet, massage, thẩm mỹ, phòng tập gym.
Không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Dừng tổ chức các hoạt động văn hóa, lễ hội, nghệ thuật, nghi lễ tôn giáo.
Thể dục thể thao, sự kiện có tập trung đông người.
Dừng tổ chức hoạt động cưới hỏi.
Tổ chức đám hiếu nhanh gọn, hạn chế số lượng người.
Và đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch.
Tạm dừng đến trường.
Đối với tất cả các cơ sở giáo dục, v v.
Quý vị thân mến, theo ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Mới đây cũng phải tạm dừng việc dạy, học.
Do liên quan đến các học sinh mắc covid mười chín.
Đồng thời, các giáo viên đã nhanh chóng hướng dẫn cho học sinh.
Triển khai công tác học trực tuyến thay thế.
Ngoài ra, một số trường được phép dạy học bình thường.
Phải đảm bảo tuân thủ 5K và các quy định phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Cũng tổ chức cuộc họp khẩn và ra văn bản chỉ đạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố và Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên của thành phố.
Cho một số trường học trên địa bàn tạm dừng khẩn cấp việc dạy học.
để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, các trường hợp tiểu học, trung học cơ sở.
Ở 16 phường nội thị và xã Phước Mỹ, thành phố Quy Nhơn.
Tạm dừng việc dạy học từ ngày 21 tháng mười.
Vì liên quan đến các học sinh mắc covid mười chín.
Các trường hợp này sẽ tổ chức dạy học trở lại vào ngày 25 tháng 10.
Đối với học sinh các khối 1, 2 và 3.
Giáo viên chủ nhiệm và giáo viên bộ môn.
Thông qua phụ huynh hướng dẫn học sinh học tập, ôn tập.
Và gửi bài tập qua nhóm gia lô của từng lớp.
Học sinh các khối lớp 4, 5, 6, 7, 8 và 9 học trực tuyến.
Các trường hợp tiểu học, trung học cơ sở.
Thuộc địa bàn bốn xã vùng ven của thành phố Quy Nhơn.
Nhân Lý, Nhân Hải, Nhân Hội và Nhân Châu.
Tiếp tục tổ chức dạy học bình thường.
Phải tuân thủ nguyên tắc 5K và các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trong ngày 20 tháng 10, thành phố Quy Nhơn đã ghi nhận.
Thêm 4 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cùng một gia đình.
Trong gia đình này có một học sinh đang học lớp chín.
Tại trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh.
Một học sinh học lớp 3 trường tiểu học Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn.
Các trường đã khẩn cấp cho giáo viên đứng lớp.
Và học sinh cùng lớp với các ca dương tính với sars cov hai.
Lấy mẫu xét nghiệm và phun khử khuẩn trường học.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Mặc dù giải pháp tạm dừng việc học tại trường.
Cũng như cho học sinh học trực tuyến.
Đều là những giải pháp tạm thời trước mắt.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường và gia đình.
Đồng thời tạo điều kiện cho công tác truy vết, xét nghiệm để khoanh vùng ổ dịch.
Hy vọng các địa phương sớm kiểm soát được dịch COVID-19.
Để các em học sinh được tiếp tục quay trở lại trường học.
Và tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.